Thưa quý vị, lợi dụng sự mất cảnh giác của người dân, các đối tượng tội phạm lừa đảo sử dụng nhiều cách thức tinh vi để chiếm đoạt tài sản.
Trong đó thì mạng điện thoại, mạng xã hội là môi trường được các đối tượng sử dụng nhiều nhất để thực hiện hành vi này.
Để phòng ngừa thì tốt nhất vẫn là người dân phải đặc biệt cảnh giác, nhất là trước những yêu cầu liên quan đến chuyển tiền.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại tỉnh Hải Dương.
Đối tượng Đàm Thanh Tùng ở xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương triệu tập làm việc để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng mạng xã hội, đối tượng này giới thiệu có thể khám chữa bệnh tâm linh để lừa chiếm đoạt của người dân số tiền hàng trăm triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền chuyển khoản, đối tượng ngay lập tức cắt liên lạc.
Cháu với cả chị Minh là quen nhau qua Facebook ạ.
Xong rồi chị cũng có nói chuyện là cháu nhà chị đấy bị bệnh động kinh ạ.
Thì cháu mới về cháu mới bảo là cháu có thể là làm lễ để cho cháu nó đỡ đi ạ.
Chị tin tưởng chuyển tiền cho cháu.
Đây chỉ là một trong số hàng chục vụ lừa đảo được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương triệt phá trong thời gian gần đây.
Lợi dụng mạng xã hội, nhất là Facebook, Zalo, các đối tượng đăng phát những quảng cáo mời chào với mục đích lừa đảo người dân.
Như mua phần mềm định vị, nhấn like các bài đăng để nhận tiền.
Trước thực tế này, cơ quan chức năng thường xuyên thông tin về các phương thức thủ đoạn lừa đảo để người dân nắm bắt, đề cao cảnh giác.
Cảnh báo đối với người dân thì chúng tôi cũng có một số cái khuyến nghị.
Trước hết là người dân khi tham gia sử dụng các dịch vụ trên không gian mạng, trước tiên phải có cái nhận thức rằng.
Ngoài những cái tiện ích mà không gian mạng mang lại thì nó cũng tiềm ẩn rất nhiều cái nguy cơ.
Mà nếu mà chúng ta không có đầy đủ.
Những cái kiến thức và những kỹ năng cần thiết thì rất dễ trở thành nạn nhân.
Và đặc biệt là khi sử dụng các dịch vụ trên không gian mạng nó liên quan đến cái việc chuyển tiền.
Thì đề nghị cần có sự nghiên cứu kỹ càng, có sự tham khảo đối với những người xung quanh như người thân trong gia đình.
Bạn bè hoặc các cơ quan chức năng như là cơ quan công an, ngân hàng, viễn thông.
Cơ quan chức năng cũng đã điều tra, truy tố và xét xử nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gần đây nhất là vụ đối tượng Tô Thị Vân ở xã Drai Brang.
Huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, được thuê làm kế toán cho một doanh nghiệp ở huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Để lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của chủ doanh nghiệp và những người khác.
Bằng hình thức gợi ý mở tài khoản ngân hàng, chiếm đoạt mật khẩu và mã OTP để chuyển tiền.
Ba năm tù là cái giá mà Vân phải trả cho hành vi lừa đảo.
Hành vi là thay đổi khi mà cùng với lại giám đốc đến ngân hàng.
Khi yêu cầu nhân viên yêu cầu thông tin gì thì điền thông tin cá nhân của mình vào.
Để chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm này thì sẽ bị xử lý rất là nghiêm trọng nên là phải cố gắng đừng bao giờ phạm tội.
Cái chế tài để xử phạt cho những cái hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản hiện nay là rất là thích đáng.
Nghiêm khắc đối với số tiền chiếm đoạt từ 500 triệu đồng trở lên là đã phải đối mặt với cái hình phạt cao nhất.
Là từ 12 năm tù đến 20 năm, thậm chí là có thể tù chung thân.
Đấy là những cái quy định nghiêm khắc mà cũng là cái cảnh cáo.
Những cái đối tượng mà có những cái ý định chưa vi phạm nhưng mà có ý định là sẽ vi phạm.
Hoặc là đã vi phạm thì là sẽ là những cái bài học thích đáng để các đối tượng này biết mà dừng lại.
Không dám thực hiện hành vi nữa.
Trong công tác đấu tranh phòng ngừa với tội phạm lừa đảo, đặc biệt là lừa đảo trên không gian mạng.
Thì công tác phòng ngừa có ý nghĩa quan trọng.
Do đặc thù mạng internet kết nối toàn cầu, các đối tượng lừa đảo có thể thực hiện hành vi từ ở.

Người dân nắm rõ phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này và cảnh giác trước mọi yêu cầu chuyển tiền.
Là yếu tố quan trọng để ngăn ngừa tội phạm.